Tại vườn quốc gia Hoàng Liên, tỉnh Lào Cai, Trung tâm Cứu hộ Bảo tồn Phát triển Sinh vật Hoàng Liên.
Đã tổ chức tái thả 7 cá thể động vật thuộc 5 loài quý hiếm về với môi trường tự nhiên.
Những cá thể động vật được thả trong đợt này bao gồm hai nhóm khỉ và rắn như khỉ mốc, khỉ vàng, khỉ mặt đỏ.
Rắn hổ mang, hổ mang chúa do Trung tâm Cứu hộ Bảo tồn và Phát triển Sinh vật Hoàng Liên.
Tiếp nhận từ các chi cục kiểm lâm và nhân dân trên địa bàn hiến tặng.
Trước khi thả, các cá thể động vật đã được chăm sóc sức khỏe và huấn luyện để thích nghi.
Tự kiếm ăn, có thể làm quen với môi trường tự nhiên.
Sau khi thả, những cá thể động vật sẽ được theo dõi trong vòng một tháng để bảo đảm chúng có thể sống sót và thích nghi.
Bên cạnh đó, Vườn Quốc gia Hoàng Liên cũng bố trí cán bộ túc trực và nhắc nhở người dân không săn bắt động vật hoang dã.
Vận động những hộ gia đình nuôi nhốt trái phép các loài động vật hiến tặng cho trung tâm bảo tồn để nuôi dưỡng.
Và tái thả nhằm góp phần đảm bảo đa dạng sinh học và tránh nguy cơ tuyệt chủng của những loài quý hiếm.